Ngày 16 tháng 3 là ngày đầu tiên thực hiện quy định bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang nơi công cộng.
Đối với tất cả người dân Việt Nam và du khách nước ngoài.
Theo ghi nhận thì phần lớn người dân đã nắm bắt được thông tin này.
Và đồng thuận với việc thực hiện đeo khẩu trang để phòng chống dịch lây lan.
Hầu hết các điểm tham quan trên địa bàn Hà Nội đang tạm dừng đón khách.
Vì vậy nhiều khách lựa chọn điểm tham quan quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Nhiều khách quốc tế đã chủ động đeo khẩu trang.
Và ủng hộ chủ trương đeo khẩu trang phòng chống dịch của Việt Nam.
Theo ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh, các khu vực công cộng đa số người dân chấp hành chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đeo khẩu trang để phòng tránh dịch covid mười chín.
Dù vậy vẫn còn một số trường hợp người dân và du khách nước ngoài chưa ý thức tốt về việc đeo khẩu trang.
Việc chấp hành quy định đeo khẩu trang nơi công cộng sẽ góp phần tích cực phòng chống dịch trong thời điểm hiện tại.
Với những người không chấp hành có thể bị các hình thức cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 100.000 đến 300.000 đồng.
Theo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Thẩm quyền xử phạt có thể là thanh tra y tế hoặc chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường.